các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Quý vị và các bạn thân mến, do ảnh hưởng của đại dịch Covid-19, giá xăng dầu thế giới trong thời gian vừa qua đã có những biến động khó lường.
Và không nằm ngoài phạm vi chịu ảnh hưởng, chỉ trong vài tháng, giá xăng dầu tại Việt Nam cũng đã có những điều chỉnh tăng giảm đáng kể.
Và điều này đã làm ảnh hưởng không nhỏ đến tâm lý của doanh nghiệp cũng như là đời sống tiêu dùng của người dân trên cả nước.
Và trước thông tin điều chỉnh giá xăng, có nhiều cơ sở cung cấp xăng dầu đã ém hàng, găm hàng, thông báo hết hàng mất điện để trục lợi.
Và hành động này không chỉ gây bức xúc trong người dân mà còn buộc các cơ quan chức năng can thiệp xử lý những vi phạm gây lũng đoạn thị trường và hoang mang tâm lý của người dân.
Và cư dân mạng hôm nay đã chia sẻ những cảm xúc cũng như đồng lòng với sự vào cuộc kịp thời của các cơ quan quản lý.
Từ 15 giờ chiều ngày hôm qua, 28 tháng 5, giá xăng dầu trong nước đã được điều chỉnh tăng.
Đây là lần thứ hai liên tiếp giá xăng được điều chỉnh tăng trong tháng 5 này.
Thế nhưng trước đó, tình trạng găm xăng chở tăng giá lại diễn ra.
Ngay giữa thủ đô Hà Nội. Nhiều khách hàng phản ánh tại một số cửa hàng xăng dầu thuộc khu vực quận Cầu Giấy, quận Thanh Xuân, Hai Bà Trưng.
Đã xảy ra tình trạng cửa hàng chỉ bán hàng ở mức khống chế từ 200.000 đến 300.000 đồng một khách.
Có cửa hàng trưng biển mất điện, hết xăng và nghỉ bán, không hoạt động.
Không chỉ ở Hà Nội, theo báo cáo của cơ quan quản lý thị trường tại các địa phương.
Những ngày qua đều có hiện tượng cửa hàng không bán xăng dầu hoặc bán xăng dầu với số lượng nhỏ giọt.
Chia sẻ thông tin này.
Đông đảo cư dân mạng cho rằng không loại trừ khả năng khi giá xăng có chiều hướng tăng trở lại.
Các doanh nghiệp đầu mối kinh doanh xăng dầu sẽ dở bài bắt đáy đầu cơ.
Khi giá xăng dầu có xu hướng tăng trở lại, nhiều đại lý cửa hàng kinh doanh xăng dầu bắt đầu có động thái hành vi găm hàng.
Hạn chế bán xăng dầu để đợi giá cao trục lợi.
Các cơ quan chức năng đã thông tin rất rõ ràng việc đảm bảo nhu cầu xăng dầu cho người dân.
Vì thế, nếu cửa hàng đại lý đưa.
Lý do không có nguồn nhập hay nguồn nhập không đảm bảo lượng tiêu thụ của các cửa hàng kinh doanh xăng dầu là không đủ thuyết phục.
Xăng dầu là mặt hàng thiết yếu, không thể để các doanh nghiệp tự ý điều chỉnh, hạn chế bán xăng dầu hay bán xăng dầu theo định lượng đề ra như vậy.
Găm hàng, bán xăng nhỏ giọt là hành vi có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Đối với các hành vi này, các cơ quan chức năng cần phải tiến hành kiểm tra kịp thời.
Nếu vi phạm, cần xử lý nghiêm khắc bởi hành vi này có dấu hiệu của việc đầu cơ găm hàng trục lợi, gây mất lòng tin trong nhân dân.
Ngày 28 tháng 5, đội quản lý thị trường số 4, Cục Quản lý thị trường đã ra quyết định xử phạt 30 triệu đồng.
Đối với Hợp tác xã Thương mại Láng Hạ, thành phố Hà Nội do hành vi găm hàng trục lợi.
Trước đó, ngày 27 tháng 5, mặc dù lượng xăng A95 trong bồn chứa còn khoảng 20.000 lít.
Nhưng nhân viên cửa hàng đã thông báo hết xăng và từ chối bán hàng.
Lên án hành vi găm hàng trục lợi của các cây xăng, đông đảo cư dân mạng cũng đánh giá cao các cơ quan chức năng.
Đã tiếp nhận phản ánh của nhân dân và lập tức xử lý các cửa hàng vi phạm.
Đây là những biện pháp mạnh mẽ, cần thiết để ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật.
Trong hoạt động sản xuất kinh doanh và bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Đồng thời cũng cho rằng cần phải phạt nặng, đảm bảo đủ sức răn đe, không để tái diễn tình trạng này trong thời gian tới.
Nếu chỉ là phạt tiền thì không đủ sức răn đe.
Với tính chất mức độ nghiêm trọng, cần có hình phạt rút giấy phép kinh doanh, tịch thu sung công quỹ toàn bộ hàng tích trữ.
Hành vi gian dối thiếu đạo đức kinh doanh cần phải nghiêm trị để ngăn chặn vấn nạn này.
Mức phạt này với các cây xăng nhỏ là có thể chấp nhận được.
Nhưng việc găm hàng chờ tăng giá này chủ yếu là từ các đại lý xăng dầu lớn.
Do đó, mức phạt cần phải tương xứng với hành vi.
Những doanh nghiệp vi phạm nhiều lần thì phải rút giấy phép hoạt động, thậm chí là xem xét xử lý trách nhiệm hình sự.
Để chấn chỉnh tình trạng găm hàng chờ tăng giá, bán nhỏ giọt.
Ngày 27 tháng 5, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đã ký ban hành chỉ thị.
Về việc tăng cường công tác đảm bảo nguồn cung xăng dầu và thực hiện các quy định về kinh doanh xăng dầu.
Nêu rõ việc thực hiện các hoạt động kiểm tra chấp hành pháp luật tại các cơ sở kinh doanh xăng dầu.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, đặc biệt là các hành vi đầu cơ, găm hàng chờ tăng giá.
Các hành vi kinh doanh xăng dầu kém chất lượng và buôn lậu xăng dầu.
Yêu cầu vụ thị trường trong nước chỉ đạo bảo đảm nguồn cung xăng dầu đầy đủ và kịp thời.
Không để gián đoạn nguồn cung xăng dầu trong hệ thống kinh doanh.
Tiểu mục cư dân mạng cùng nhiều thông tin thời sự khác sẽ được truyền hình Công an Nhân dân.
Cập nhật thường xuyên trên website www.antv.gov.vn và fanpage chính thức Truyền hình Công an Nhân dân.
Hãy tiếp tục theo dõi và tương tác cùng chúng tôi, cùng chia sẻ suy nghĩ, quan điểm của các bạn.
Về vấn đề được đề cập trong tiểu mục Cư dân mạng hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, trẻ nhỏ vốn rất hiếu động, dù trong lúc ăn, lúc chơi hay.
khi đèo con nhỏ trên đường để lại cho người thân và những người chứng kiến nỗi ám ảnh ân hận mộn mạng
Bởi việc đảm bảo an toàn cho trẻ là vô cùng quan trọng. Vâng ạ, an toàn là điều ai cũng nghĩ đến và mong muốn. Tuy nhiên thực tế đã cho thấy rằng có nhiều vụ tai nạn thương tâm khi đèo.
và cái chết đau lòng của bé trai mười năm tháng tuổi trên cầu mai động phường vĩnh tuy quận hai bà trưng hà nội
trong câu chuyện giao thông ngay sau đây là một ví dụ điển hình
Cái chết của bé trai 15 tháng tuổi ở trên cầu Mai Động, phường Vĩnh Tuy, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội vừa qua.
Khiến nhiều người đau lòng.
Bé trai được ông chở đi bằng xe đạp điện, bất ngờ va chạm với một ô tô bán tải đi cùng chiều.
Hậu quả, vụ tai nạn đã khiến bé trai tử vong tại chỗ.
Ông của bé bị thương nặng. Tai nạn khi lưu thông bằng xe máy, xe đạp điện đèo trẻ nhỏ không phải là hiếm gặp.
Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, mỗi năm trung bình có đến 2.000 trẻ bị tử vong do tai nạn giao thông.
Thưa quý vị và các bạn, những vụ tai nạn thương tâm đã xảy ra và đó là bài học cho các bậc phụ huynh khi đưa đón con em mình.
Đặc biệt là độ tuổi mầm non, vì đây là độ tuổi chưa thể chủ động phản ứng khi có sự cố xảy ra.
Tuy nhiên, trên thực tế thì không ít các bậc phụ huynh vẫn chưa chú tâm vào sự an toàn của con em mình khi tham gia giao thông bằng phương tiện xe máy.
Đây là những hình ảnh được lan truyền trên mạng xã hội về người lớn bất cẩn khi chở trẻ nhỏ bằng xe máy.
Ngay sau khi được đăng tải đã nhận nhiều ý kiến phẫn nộ và bức xúc với cách mà các bậc phụ huynh để con ngồi trên xe máy.
Tư thế nguy hiểm như vậy.
Dù đây không phải là vấn đề mới, tuy nhiên lại rất đáng lo ngại, bởi trên thực tế, nó thường xuyên diễn ra cảnh tượng như thế này.
Không mũ bảo hiểm, không có dây thắt đai an toàn khi cho con ngồi một mình, dù ở phía trước hay là phía sau.
Thậm chí khi trên xe có hai người lớn thì vẫn vô tư để bé ngồi trước xe như thế này.
Nguy hiểm là vậy, nhưng đây lại là cách mà nhiều bậc phụ huynh sử dụng khi đưa đón con nhỏ.
những hình ảnh này là những hình ảnh đáng đáng đáng đáng đáng
Dàng nhìn thấy khi tham gia giao thông trên các tuyến đường.
Phải chăng các bậc phụ huynh đang thờ ơ với chính tính mạng của con em mình?
Nếu như mà bắt buộc phải đi xe máy thì mọi người cũng để ý đến cái đấy.
Còn trong nhiều tình huống phần lớn là mình vội và đi là sẽ đi rất gần.
Quanh quanh khu của mình thì mình sẽ không để ý cái đấy.
Nếu mà dùng để đảm bảo an toàn cho cháu bé thì mình nên có cái dây đai.
Đeo đằng sau.
Thường là nếu mà đèo đi xa lên đèo đằng sau.
Và buộc dây đai.
Có cái dây đai để buộc mẹ bé hoặc bố bé.
Nhiều khi chị em mình đi làm vội sáng, buổi sáng là cũng nhiều việc.
Nên là cũng vội vội vàng vàng dắt con đi là nhiều khi cũng bỏ qua những cái chi tiết nhỏ.
Nhưng mà nó lại rất là đáng tiếc.
Kiểu con nhỏ thì tất nhiên là nếu mà có cái chằng buộc thì tất nhiên là nó phải tốt hơn là không rồi.
Vì trên đường mình không thần đường hết rồi.
Cái sự bất ngờ nó đến.
Va chạm giao thông rồi là các chuyện nó đến ập đến với mình không thể lường trước được.
Thì cái đấy nó cũng là bảo vệ cho con cái mình, nó cũng rất tốt thôi.
Có nhiều lý do được đưa ra cho việc thờ ơ khi chở con nhỏ bằng xe máy.
Đó là sự chủ quan, không có thời gian chuẩn bị.
Và đó cũng có thể là thói quen.
Dù lý do là gì thì việc làm này luôn tiềm ẩn mối nguy hiểm.
Vì khi tham gia giao thông, không ai nói trước được điều gì.
Bởi sự cố có thể xảy ra.
Bất cứ lúc nào.
Và hậu quả của nó thì thật khôn lường.
Khi mà trẻ em chưa nhận thức được sự việc thường hiếu động, khó ngồi yên.
Nên khi chở trẻ bằng xe máy, các bậc phụ huynh cũng cần lưu ý những vấn đề sau.
Không nên chở nhiều trẻ trên một xe máy.
Không cho trẻ ngồi và đứng trước xe.
Vì đây là vị trí nguy hiểm nhất.
Không nên cho trẻ đứng trên yên xe dù là có người giữ phía sau.
Không nên cho trẻ ngồi phía sau mà không thắt đai an toàn.
Đối với trẻ dưới 2 tuổi.
Nên dùng địu.
Hoặc khăn lớn để đeo bé vào người.
Đối với trẻ từ 2 đến 3 tuổi.
Nên ngồi ghế chuyên dùng có dây an toàn.
Đối với trẻ trên 3 tuổi.
Nên ngồi sau, đội mũ bảo hiểm và thắt đai an toàn.
Nếu trẻ đi với cha mẹ.
Thì nên cho trẻ ngồi ở giữa hai người.
Không có lý do nào có thể biện minh cho những việc làm thờ ơ.
Nếu không muốn nói là thiếu trách nhiệm của các bậc phụ huynh đối với con em của mình.
Khi sự an toàn của con chưa được quan tâm đúng mực.
Và để trẻ nhỏ cảm nhận.
mỗi ngày đến trường
Trường là một niềm vui.
Về nhà tràn ngập tiếng cười.
Thì điều bậc làm cha làm mẹ cần làm.
Đó cũng chính là cho các con một cung đường an toàn.
Và việc thắt dây an toàn.
Đội mũ bảo hiểm.
Cũng chính là một trong những yếu tố quan trọng.
Để đảm bảo an toàn cho con.
Quý vị thân mến.
Tai nạn thương tích ở trẻ em là một trong những nguyên nhân hàng đầu.
Dẫn đến tử vong và di chứng tàn tật suốt đời cho trẻ.
Mặc dù nhiều biện pháp phòng chống tai nạn thương tích cho trẻ em.
Và đang được thực hiện.
Thế nhưng những vụ việc liên quan đến vấn đề này.
Vẫn thường xuyên xảy ra.
Và tình hình trẻ nhập viện vì tai nạn thương tích.
Thì vẫn chưa giảm.
Vâng, và chúng ta thấy rằng là ngoài nguyên nhân là trẻ hiếu động.
Thích tò mò.
Thích tìm hiểu.
Và nghịch ngợm.
Hoặc là chưa có kiến thức cũng như kỹ năng để phòng tránh.
Thì dễ dẫn đến tai nạn thương tích.
Thì còn một nguyên nhân khác.
Đó là trường hợp những trẻ em bị xảy ra tai nạn.
Do sự bất cẩn của người lớn.
Và để quý vị và các bạn có thể hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay của chúng tôi.
Đã có cuộc trao đổi với bà Phạm Thị Bích Hảo.
Ủy viên Ban chấp hành Hội Bảo vệ quyền trẻ em Việt Nam.
Trước tiên thì mời quý vị và các bạn đến với một clip ngắn sau đây của chúng tôi.
Sáng ngày 26 tháng 5.
Một sự việc thương tâm đã xảy ra tại trường trung học cơ sở Bạch Đằng.
Quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Khi cây phượng trong sân bật gốc.
Đổ và đè vào nhiều học sinh.
Khiến một em tử vong.
Đây không phải là lần đầu tiên xảy ra các tai nạn ngay ở trường học.
Những sự việc đau lòng này đã làm dấy lên câu hỏi.
Liệu có phải trường học đã không còn là nơi an toàn nhất? Vâng, trước tiên xin cảm ơn bà đã trả lời.
Vấn của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa bà, vụ việc đau lòng tại thành phố Hồ Chí Minh như một hồi chuông cảnh báo nữa về tai nạn thương tích ở trẻ nhỏ. Và bà nhận xét sao về vấn đề này ạ? Vâng, bản thân tôi cũng rất là đau lòng khi biết được cái sự việc ở thành phố Hồ Chí Minh.
Thì rất là mong thông qua sự việc này.
Thì các ban lãnh đạo nhà trường.
Chú ý hơn đến công tác kiểm soát về cơ sở vật chất.
Cũng như là các cái cây xanh ở tại trường.
Để tạo điều kiện cho các cháu có một cái môi trường học tập an toàn nhất.
Và cụ thể là cũng là rất mong Sở Giáo dục Đào tạo của Thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ ngay lập tức có những cái hoạt động kiểm tra.
Để nhắc nhở.
Cũng như là để đốc thúc cái việc mà xây dựng một cái môi trường học tập an toàn.
Cho học sinh ở trong địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Vâng, bà có đánh giá như thế nào về tình hình tai nạn thương tích ở trẻ nhỏ tại Việt Nam hiện nay ạ?
Vâng, theo thống kê thì như chúng ta được biết.
Mỗi một năm Việt Nam có khoảng hơn 370.000 trẻ em.
Thì bị ảnh hưởng bởi cái tai nạn về an toàn thương tích.
Hiện nay thì càng ngày con số này càng tăng.
Tất nhiên là do nhiều nguyên nhân.
Từ những nguyên nhân như đuối nước.
Hoặc là các cái nguyên nhân khác.
Tuy nhiên thì điều đó cho thấy rằng là nhà trường cũng như là gia đình.
Cần quan tâm hơn nữa đến công tác.
An toàn cho trẻ em.
Đặc biệt là cái hoạt động an toàn tại trường học.
Ví dụ như là phòng tránh về những cái hoạt động liên quan đến ngã.
Hoặc là đuối nước.
Hoặc là liên quan đến các cái an toàn về cơ sở vật chất.
Xây dựng những cái khu vui chơi.
Hoặc là những cái chỗ vui chơi an toàn cho trẻ em.
Để trẻ em có thể an toàn khi đến trường.
Như bà vừa mới chia sẻ thì từ vụ việc vừa qua.
Thì chúng ta cần có nhìn nhận đánh giá như thế nào về vấn đề tai nạn thương tích trong trường học của trẻ em ạ?
Thực ra thì chúng ta đã cũng có một cái quyết định của Bộ Giáo dục Đào tạo quy định về cái môi trường học tập an toàn.
Trong đó thì có quy định về ban chỉ đạo về phòng chống an toàn và tiêu chuẩn trường học an toàn.
Về cái tiêu chuẩn trường học an toàn thì có cái quy định là cần phải có cái cơ sở vật chất an toàn.
Cái môi trường sân chơi cho các cháu an toàn.
Tuy nhiên thì cái việc thực hiện này như thế nào?
Tại các trường như thế nào thì chúng ta cũng cần phải chú ý.
Tức là do cái công tác kiểm tra giám sát cũng có thể là.
Chưa nhiều của Sở Giáo dục Đào tạo hoặc là nhà trường chưa quan tâm để ý đến nhiều cái môi trường học tập an toàn.
Cho nên là như chúng ta biết là dễ dẫn đến cái việc mà như chúng ta vừa biết là cái sự kiện.
Sự việc là các cháu là 18 cháu nhỏ nó đã bị ảnh hưởng.
Thì tôi cũng rất mong là các nhà trường chúng ta quan tâm hơn nữa.
Đến cái việc xây dựng một cái môi trường học tập an toàn theo cái quyết định của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Và hiện nay thì cũng Thủ tướng Chính phủ cũng ngay lập tức cũng có một cái chỉ thị.
Để yêu cầu là.
Thực hiện tốt hơn nữa cái công tác bảo vệ quyền trẻ em.
Đặc biệt là bảo vệ trẻ em trong các cái tai nạn về thương tích.
Vâng ạ, trường học thì là nơi mà trẻ em sinh hoạt rất.
Chiếm rất nhiều thời gian, thậm chí là còn nhiều hơn cả ở với gia đình.
Vậy theo bà thì chúng ta cần có những cái biện pháp như thế nào để đảm bảo an toàn cho trẻ ở cái môi trường như thế này ạ?
Để đảm bảo hơn nữa cho các cháu đến trường một cách an toàn thì tôi nghĩ là chúng ta phải có sự kết hợp giữa nhà trường và gia đình.
Thứ nhất là nhà trường cần phải chú trọng về cái công tác là.
Xây dựng một cái môi trường học tập an toàn, lành mạnh cho trẻ em.
Đặc biệt là hoạt động môi trường an toàn là rất cần thiết đối với các cháu.
Bởi vì khi mà các cháu đến trường thì cha mẹ đã hoàn toàn gửi gắm con mình cho nhà trường.
Thế cho nên là cái môi trường cơ sở vật chất cũng như là giáo viên.
Cũng như là cái cách mà để các cháu làm thế nào để không bị những cái tai nạn đáng tiếc xảy ra.
Thì chúng ta cũng cần phải tuyên truyền để cho giáo viên, nhà trường và các em học sinh.
Chúng ta biết được các cái kỹ năng để phòng tránh những cái tai nạn.
Đáng tiếc xảy ra.
Và cái thứ hai nữa là chúng ta cũng phải thực hiện kiểm tra giám sát các cái hoạt động.
Về môi trường trường học đó có an toàn hay không.
Nếu mà chúng ta đưa cái tiêu chí này vào để đánh giá.
Để xếp loại trường là có an toàn lành mạnh đối với trẻ hay không hàng năm.
Thì tôi nghĩ là nhà trường người ta sẽ có ý thức hơn là về cái việc là.
Phải đảm bảo an toàn cho học sinh thì mới đạt tiêu chí trường học an toàn cho trẻ.
Và lúc đó thì mới được đánh giá cũng các hoạt động chuyên môn.
Cũng như là các hoạt động liên quan đến an toàn cho trẻ em.
Vâng thưa bà, năm nay thì thời gian học dài hơn, kỳ nghỉ hè ngắn lại.
Và thường thì mọi năm vào mùa hè thì cái tai nạn thương tích.
Ở trẻ nhỏ thường xảy ra nhiều hơn ạ.
Nhưng mà năm nay do dịch bệnh Covid thì trẻ nhỏ đến trường vào mùa hè.
Vậy thì chúng ta cần có những cái biện pháp như thế nào?
Để bảo vệ trẻ nhỏ đến trường học trong những ngày nắng nóng ạ?
Như chúng ta đã biết thì không những hè năm nay mà những hè năm trước thì đều rất là nóng.
Tuy nhiên năm nay thì chúng ta có gặp một cái khó khăn, đấy là dịch Covid.
Và cái dịch Covid này thì chúng ta cũng cần lưu ý hơn là.
Khi mà trẻ đến trường phải chú ý nhắc nhở trẻ là cũng đeo khẩu trang ở tại những nơi đông người.
Và khi mà giao tiếp với các trẻ khác và phải tích cực cái công tác phòng chống rửa tay.
Rửa tay bằng cái dung dịch sát khuẩn ở trường học.
Và một điểm nữa là cũng lưu ý là cha mẹ cũng động viên con mình.
Cố gắng ăn uống đủ chất và có những cái mà nghỉ ngơi đầy đủ.
Để có thể đảm bảo sức khỏe khi học tập tại trường.
Và trong quá trình học tập tại trường thì như tôi lưu ý một lần nữa là.
Chúng ta cũng cần phải chú ý cái an toàn cho trẻ.
Chúng ta hướng dẫn trẻ kỹ năng làm thế nào để đến học tập ở tại trường an toàn.
Tức là lắng nghe các cái ý kiến của giáo viên.
Và chỉ chơi ở những nơi nào mà nhà trường khuyến cáo là cho chúng ta chơi.
Và sinh hoạt ở đó để tránh những cái rủi ro có thể xảy ra đối với trẻ.
Tôi rất hy vọng trong thời gian tới, hoạt động bảo vệ quyền trẻ em liên quan đến tai nạn thương tích.
Sẽ ngày được càng được chú ý hơn.
Và chúng ta sẽ giảm thiểu các cái trường hợp liên quan đến tai nạn thương tích của trẻ em.
Vâng, một lần nữa.